Tổng thống Mỹ Joe Biden cảnh báo nước này sẽ thực hiện các cuộc tấn công mới nhằm vào phiến quân Houthi ở Yemen.
nếu lực lượng này tiếp tục tấn công các tàu thuyền thương mại ở Biển Đỏ.
Ngoài ra, nhà lãnh đạo Mỹ cũng cho rằng các cuộc không kích của Mỹ và Anh nhằm vào các tay súng Houthi.
sẽ không gây ra bất kỳ thương vong nào cho dân thường ở Yemen.
Cùng ngày, Ai Cập và Ả Rập Xê Út đã bày tỏ quan ngại về tình trạng leo thang các hoạt động quân sự ở Biển Đỏ.
Sau các cuộc không kích của Mỹ và Anh nhằm vào các mục tiêu của Houthi.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Ai Cập cho hay, Cairo đã nêu rõ rằng một lệnh ngừng bắn đầy đủ.
Và việc chấm dứt cuộc xung đột ở Gaza là điều chắc chắn phải diễn ra để tránh gây thêm bất ổn, xung đột và mối đe dọa trong khu vực.
Trong khi đó, Ả Rập Xê Út cũng kêu gọi kiềm chế.
Và tránh leo thang xung đột trong khu vực, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì an ninh và ổn định ở khu vực Biển Đỏ.
Chính phủ Yemen cùng ngày đã ra tuyên bố cho rằng các cuộc không kích của Mỹ vào Anh và các cơ sở của Houthi ở Yemen trong tuần này.
là phản ứng trước việc Houthi liên tục tấn công tuyến đường vận tải quốc tế trên Biển Đỏ.
Chính phủ Yemen cũng khẳng định lực lượng Houthi phải chịu trách nhiệm trong việc kéo Yemen vào một cuộc đối đầu quân sự.
Trong khi đó, lực lượng Houthi tuyên bố sẽ trả đũa các cuộc không kích của quân.
Đội Mỹ và Anh trên Biển Đỏ hoặc đất liền.
Ủy ban châu Âu EC và Quỹ đầu tư châu Âu EIF đã công bố thành lập quỹ cổ phần trị giá là 175 triệu euro.
Tức là hơn 191 triệu đô la Mỹ, để thúc đẩy đổi mới trong lĩnh vực an ninh và quốc phòng.
Quỹ mới có tên đầy đủ là Quỹ Cổ phần Quốc phòng DEF, đặt mục tiêu huy động được khoảng 500 triệu euro.
Thông qua thu hút vốn từ các quỹ đầu tư.
tư nhân và quỹ đầu tư mạo hiểm.
Trong 4 năm tới, DEF sẽ tập trung vào các dự án phát triển công nghệ, ứng dụng trong lĩnh vực dân sự và quốc phòng.
Việc thành lập quỹ cổ phần quốc phòng là một phần trong nỗ lực của Liên minh châu Âu nhằm tăng cường vai trò.
Trong các quyết định về chính sách quốc phòng và kiểm soát hoạt động đầu tư kinh doanh trong lĩnh vực này.
Trong trường hợp xảy ra các mối đe dọa an ninh nội bộ cũng như các cuộc xung đột vũ trang ở các khu vực gần khu vực châu Âu.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và Thủ tướng Anh Rishi Sunak đã ký một hiệp định an ninh song phương.
Ở thủ đô Kiev. Thỏa thuận này cho phép Anh sát cánh cùng với Ukraine nếu Kiev hứng chịu một cuộc tấn công khác của Nga.
Và sẽ có hiệu lực cho đến khi Ukraine gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Trước đó, theo thông cáo của Văn phòng Thủ tướng Anh, trong khuôn khổ chuyến thăm Ukraine.
Thủ tướng Rishi Sunak cũng sẽ công bố gói viện trợ quân sự mới có quy mô lớn cho Ukraine.
Theo đó, Anh sẽ tăng viện trợ quân sự cho Kiev trong năm tài chính 2024-2025 lên mức là 2,5 tỷ bảng Anh.
Tức là khoảng 3,2 tỷ đô la Mỹ, cao hơn 200 triệu bảng Anh so với khoản viện trợ mà Anh đã cung cấp cho Ukraine trong 2 năm qua.
Viện trợ bổ sung sẽ đáp ứng nhu cầu của Ukraine về tên lửa tầm xa, hệ thống phòng không, đạn pháo và an ninh hàng hải.
Ngoài ra, nguồn hỗ trợ này sẽ đảm bảo cung cấp ít nhất là 200 triệu bảng Anh để Ukraine mua sắm hàng nghìn thiết bị bay không người lái.
Được sử dụng trong các hoạt động quốc phòng.
Trong đó phần lớn số thiết bị bay này sẽ được sản xuất ở Anh.
Nước Pháp cũng đang hiện đại hóa và bổ sung thêm khí tài cho quân đội nước này khi đặt mua thêm 42 máy bay chiến đấu Rafale mới.
Trong đó chiếc đầu tiên sẽ được chuyển giao vào năm 2027.
Theo Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Sébastien Lecornu, đơn hàng trị giá 5 tỷ euro, khoảng 5,5 tỷ đô la Mỹ.
Phiên bản mới nhất của loại máy bay do hãng Dassault của Pháp chế tạo này sẽ mang lại khả năng tác chiến.
Hiện đại hóa cho lực lượng không quân Pháp, nâng tổng số máy bay Rafale được Paris mua lên 234 chiếc.
Rafale là chiếc máy bay chiến đấu đa năng có thể được sử dụng để săn máy bay địch, tấn công các mục tiêu trên mặt đất và trên biển.
Làm nhiệm vụ trinh sát và thậm chí là mang theo đầu đạn hạt nhân.
Đây là thương vụ lớn đầu tiên trong kế hoạch mua sắm vũ khí trị giá 413 tỷ euro của Pháp cho giai đoạn
Xuất khẩu dầu thô sang Trung Quốc và Ấn Độ đã tăng mạnh khi Nga chuyển hướng thương mại từ EU sang châu Á.
Tuyên bố trên được ông Nikolai Tokarev, giám đốc điều hành của công ty vận tải đường ống thuộc sở hữu nhà nước Nga Transneft đưa ra trong buổi phát biểu trên truyền hình.
Theo dữ liệu hải quan Trung Quốc, Nga vẫn là nhà cung cấp dầu thô hàng đầu của Trung Quốc trong tháng 11, khi Bắc Kinh nhập khẩu khoảng 2,2 triệu thùng dầu mỗi ngày.
Nhập khẩu dầu từ Nga trong năm 2023 đạt khoảng 100 triệu tấn.
Trong khi đó, Ấn Độ, quốc gia có nền kinh tế lớn thứ ba châu Á và là nước nhập khẩu và tiêu thụ dầu lớn thứ ba thế giới, cũng đã trở thành nước nhập khẩu dầu thô lớn của Nga.
Theo dữ liệu ông Tokarev cung cấp, khoảng 70 triệu tấn dầu đã đến Ấn Độ trong năm nay.
Kể từ năm 2022, Nga đã đa dạng hóa nguồn cung cấp năng lượng để đáp trả các lệnh trừng phạt của phương Tây sau khi EU ngừng chấp nhận vận chuyển dầu bằng đường biển của Moscow.
Theo giám đốc điều hành Transneft, các thị trường mới cho xuất khẩu năng lượng của Nga cũng đã xuất hiện, bao gồm Ai Cập, Maroc, Myanmar và Pakistan.
Chính quyền tỉnh Ishikawa, Nhật Bản đã bắt đầu khởi công xây dựng nhà tạm cho những người bị mất nhà cửa do trận động đất mạnh xảy ra trong ngày đầu tiên của năm mới 2024.
Trận động đất đến nay đã khiến 215 người thiệt mạng, 28 người vẫn còn mất tích và gần 23.000 người đang phải sống tại các cơ sở tạm trú.
Theo kế hoạch, chính quyền Ishikawa sẽ xây 115 ngôi nhà tạm ở thành phố Wajima và thành phố Suzu, 60 ngôi nhà ở các thị trấn Noto và Anamizu lân cận trong thời gian khoảng một tháng.
Tại Nhật Bản, nạn nhân chịu ảnh hưởng thiên tai được hỗ trợ cung cấp chỗ ở miễn phí trong thời gian tối đa là 2 năm hoặc cho đến khi họ tìm được nơi ở mới.
Những người bị ảnh hưởng thiên tai cũng có thể lựa chọn phương án thuê nhà ở với toàn bộ chi phí do chính quyền địa phương chi trả.
Trong khi đó, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio cho biết.
Chính phủ nước này sẵn sàng cung cấp khoảng 5.500 nhà ở cho thuê tại tỉnh Ishikawa và khoảng 17.000 ngôi nhà tại các tỉnh xung quanh cho những người bị mất nhà cửa do động đất.
Các hãng hàng không ở Mỹ đã phải hủy hơn 1.600 chuyến bay sau khi một cơn bão mùa đông lớn ập đến gây mất điện và ảnh hưởng đến 12 bang của nước này.
Khả năng đợt đóng băng sâu sẽ diễn ra vào cuối tuần này.
Cục Hàng không Liên bang Mỹ FAA cảnh báo.
Trời nhiều mây, tuyết rơi và gió thổi mạnh có thể khiến các chuyến bay bị lùi giờ tại một số sân bay.
Southwest Airlines dẫn đầu danh sách bị hủy với 355 chuyến bay.
Tiếp theo là SkyWest Airlines với 275 chuyến.
United Airlines đã hủy 258 chuyến bay, trong đó một số chuyến bị hủy kéo dài đến ngày 13 tháng 1.
Khi họ chờ sự chấp thuận của cơ quan quản lý để tiếp tục vận hành các máy bay phản lực Boeing 737 MAX 9.
Hãng hàng không này cho biết trong một tuyên bố rằng họ đang khai thác một số chuyến bay theo kế hoạch bằng cách chuyển sang các loại máy bay khác.
Cơ quan chức năng Trung Quốc vừa đưa ra 5 biện pháp bắt đầu có hiệu lực, tạo điều kiện thuận lợi cho việc nhập cảnh của công dân nước ngoài vào Trung Quốc.
Các biện pháp trên của cơ quan quản lý xuất nhập cảnh quốc gia Trung Quốc nhằm thúc đẩy môi trường tự do đi lại cũng như là thuận tiện hơn cho đầu tư và thương mại quốc tế tại quốc gia này.
Đối với các trường hợp khẩn cấp đến Trung Quốc để hợp tác kinh doanh, thăm viếng, đoàn tụ gia đình.
Công dân nước ngoài có thể nộp đơn xin visa với các giấy tờ cần thiết ngay tại cảng hàng không, cửa khẩu.
Công dân nước ngoài có thể quá cảnh trực tiếp trong 24 giờ mà không cần phải kiểm tra visa tại 9 sân bay ở Bắc Kinh, Thượng Hải, Hàng Châu, Thâm Quyến, Thành Đô, Tây An.
Công dân nước ngoài tại Trung Quốc có thể nộp đơn xin gia hạn, cấp mới thị thực tại cơ quan quản lý xuất nhập cảnh địa phương.
Yêu cầu cấp thị thực nhập cảnh và xuất cảnh nhiều lần tại những nơi quản lý xuất nhập cảnh nếu có thư mời.
Ngoài ra, công dân nước ngoài có thẻ thường trú tại Trung Quốc cũng được giao dịch ngân hàng, chứng khoán, ngoại hối dễ dàng hơn.
Sau khi Bắc Kinh cấp ID thường trú cho người nước ngoài từ năm 2023.
Dự báo lượng khách du lịch sẽ tăng mạnh trong năm 2024 với đà phục hồi kinh tế và việc mạnh mẽ nối lại các tuyến bay quốc tế tới Trung Quốc.